Ngày hôm nay, cơ quan điều tra Bộ Công an cho biết cần phải làm rõ cũng như là giám định thiệt hại.
Liên quan đến những vấn đề bị tố cáo tại tập đoàn Tân Hiệp Phát và một số cá nhân trong gia đình ông Trần Quý Thanh.
Trước đó vào ngày 9 tháng 11, Bộ Công an đã tạm đình chỉ vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tập đoàn này.
Lý do tạm đình chỉ là vì hết thời hạn điều tra và cần làm rõ một số nội dung liên quan đến công tác giám định.
Vụ án này đã được Bộ Công an khởi tố từ tháng 3 năm 2021 để làm rõ những lùm xùm liên quan đến đơn tố cáo.
Của gia đình ông Trần Quý Thanh, chủ tịch của Tân Hiệp Phát.
Quá trình xác minh, cơ quan điều tra có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị giữ nguyên hiện trạng, tạm dừng mọi giao dịch đối với công ty bất động sản Minh Thành Đồng Nai.
Và dự án khu dân cư dịch vụ tại xã An Phước, huyện Long Thành, cũng như các thửa đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi có kết quả giám định, nếu đủ cơ sở xác định tội phạm thì cơ quan điều tra sẽ phục hồi điều tra, khởi tố bị can.
Về phía các công ty và cá nhân đứng đơn tố cáo, công ty cổ phần đầu tư phát triển Kim Oanh.
Ông Nguyễn Văn Trung, giám đốc công ty DCB và ông Lâm Hoàng Sơn cho biết sẽ giữ nguyên nội dung tố cáo.
Và cung cấp thêm các chứng cứ tài liệu cho cơ quan điều tra.
Đồng thời ngày 11 tháng 11, công ty Kim Oanh và công ty cổ phần đầu tư phát triển Thuận Lợi.
Cũng đã có đơn kêu cứu gửi đến các cơ quan chức năng, mong muốn cơ quan điều tra tiếp tục xử lý vụ án theo quy định.